Kính thưa quý vị, chiều tối ngày 1 tháng 4, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ đối tượng Huỳnh Văn Được.
Sinh năm 1992, được cho là hung thủ gây ra vụ án giết người đốt xác tại xã Tân Quý Tây, huyện Bình Chánh.
Gây rúng động dư luận.
Dư luận xôn xao về một vụ giết người dã man, nạn nhân là nữ sinh năm 1991, ngụ tỉnh Bạc Liêu.
Làm việc tại một quán cà phê chòi trên quốc lộ 1 thuộc xã Tân Quý Tây, huyện Bình Chánh.
Với gần 100 vết dao chém trên mặt.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Được khai nhận do nợ tiền bài bạc, Được nảy ra ý định đi cướp tài sản.
Sau khi nhậu cùng nhóm bạn cũ trong trung tâm cai nghiện, Được đến quán cà phê của nạn nhân để thư giãn.
Lợi dụng quán vắng khách, Được dùng con dao thu sẵn trong người khống chế chị để cướp tài sản.
Khi nạn nhân chống cự và tri hô, Được liên tiếp đâm nhiều nhát vào cổ vào mặt cho đến khi chị tử vong.
Sau đó được lấy mền trùm lên xác rồi phóng hỏa đốt xác nhằm phi tan chứng cứ.
Được lấy 600.000 đồng trong túi chị rồi bỏ trốn và bị lực lượng công an bắt giữ sau đó.